Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 4 tháng đầu năm 2016, tính từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến ngày 15 tháng 4 năm 2016, cả nước xảy ra hơn 6.600 vụ tai nạn giao thông, làm chết hơn 2.800 người, làm bị thương hơn 5.800 người.
Riêng trong tháng 4 năm 2016, toàn quốc xảy ra hơn 1.600 vụ tai nạn giao thông, làm chết gần 700 người, làm bị thương hơn 1.300 người.
So với cùng kỳ năm 2015, giảm 90 vụ, giảm 13 người chết, giảm 256 người bị thương. Các lực lượng chức năng toàn quốc đã kiểm tra lập biên bản trên 1,2 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền hơn 850 tỷ đồng, tạm giữ gần 8.900 xe ô tô, tước hơn 109.000 giấy phép lái xe, xử lý gần 800 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt, hơn 58.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Thông tin về một số vụ tai nạn giao thông mới xảy ra sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Rạng sáng qua ngày 26 tháng 4, tại ngã tư đường Trần Hưng Đạo, Trường Chinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe máy do Lê Doãn Nam điều khiển, chở theo hai thanh niên là Phan Quốc Bảo và Phạm Quang Trung, khi chạy đến ngã tư trên đã xảy ra tai nạn với xe khách do tài xế Huỳnh Quốc Hoàng điều khiển.
Vụ tai nạn khiến ba thanh niên đi trên xe máy bị thương nặng, phải vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, xe máy bị bể nát, hư hỏng nặng.
Thông tin từ cơ quan công an cho biết, cả ba nam thanh niên khi tham gia giao thông có sử dụng rượu bia.
Cùng ngày tại thành phố Hồ Chí Minh, xe đầu kéo chở bồn trộn bê tông lưu thông trên đường Lê Văn Việt theo hướng về ngã ba Mỹ Thành.
Khi đến gần cầu vượt Lê Văn Việt, phường Tăng Nhơn Phú A, quận 9 thì lao qua trái, đâm nhiều mét giải phân cách rồi lật nhào giữa đường.
Vụ việc khiến đầu xe bị hư hỏng, làm dầu nhớt đổ tràn trên đường.
Nhiều mét giải phân cách bằng bê tông cũng bị húc ngã, rất may không có ai bị thương.
Vào sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Dương đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phòng chống ùn tắc giao thông các tuyến đường trọng điểm trên địa bàn tỉnh năm 2000.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận xác định các tuyến địa bàn trọng điểm, trong đó đặc biệt chú trọng đến các tuyến đường tập trung nhiều khu cụm công nghiệp.
Đồng thời phân công cụ thể cán bộ chiến sĩ đảm trách công tác điều tiết phân luồng chống ùn tắc giao thông tại các giao lộ thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Để việc triển khai chỉ đạo thực hiện kế hoạch một cách đồng bộ, quyết liệt, Công an tỉnh Bình Dương đã quyết định thành lập ban chỉ đạo công tác phòng chống ùn tắc giao thông do Đại tá Võ Văn Phúc, Phó Giám đốc Công an tỉnh làm trưởng ban.
Các thành viên bao gồm lãnh đạo một số đơn vị nghiệp vụ và lãnh đạo công an các huyện thị thành phố.
Hội Phụ nữ Phòng Cảnh sát Giao thông, Hội Phụ nữ trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam vừa tổ chức tuyên truyền về an toàn giao thông và tặng quà mũ bảo hiểm cho các học sinh trường trung học cơ sở tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tại trường trung học cơ sở xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, gần 700 cán bộ, giáo viên, học sinh nhà trường đã được nghe tuyên truyền về an toàn giao thông và việc đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy điện.
Qua buổi tuyên truyền đã giúp cán bộ giáo viên, nhất là các em học sinh, nâng cao nhận thức về luật giao thông đường bộ, chấp hành nghiêm các quy định đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhân dịp này, Hội Phụ nữ Phòng Cảnh sát Giao thông và Hội Phụ nữ trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam đã tặng 20 suất quà và mũ bảo hiểm cho các em học sinh mồ côi và các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn học giỏi.
Mặc dù quy định xử phạt hành chính đối với người đi bộ vi phạm luật giao thông.
Đường bộ đã có từ lâu, cơ quan truyền thông cũng đã tuyên truyền và cảnh báo những mối nguy hiểm khi người dân đi qua đường không đúng nơi quy định.
Thế nhưng khi tham gia giao thông, người đi bộ vẫn ngang nhiên vi phạm, không những không chấp hành quy định mà còn bất chấp nguy hiểm đến tính mạng của bản thân và mọi người.
Ghi nhận sau của phóng viên Lê Ánh Ngọc Hà tại ANTV Bình Dương.
Đây là hình ảnh mọi người có thể dễ dàng bắt gặp tại nhiều nơi trên các tuyến đường vào giờ cao điểm.
Mặc dù phần đường dành cho người đi bộ.
Chỉ cách đó 50 mét, thế nhưng chỉ có số ít người đi, đa số vẫn vô tư đi qua giải phân cách như thế này.
Ai cũng nhận thức được việc đi qua đường không đúng nơi quy định sẽ gây nguy hiểm cho mình và cho những người tham gia giao thông.
Sẽ bị xử phạt hành chính.
Thế nhưng sợ thì có sợ.
Nhưng đi thì vẫn đi.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương.
Trong năm 2015, toàn tỉnh xảy ra gần 310 vụ tai nạn nghiêm trọng.
Trong đó có 10 vụ xảy ra mà nguyên nhân trực tiếp từ việc người đi bộ không chấp hành quy định khi tham gia giao thông.
Người đi bộ xuống lòng đường, băng ngang qua đường và trèo qua dải phân cách thì rất là nguy hiểm.
Thứ nhất là nguy hiểm đến tính mạng, nguy hiểm đến cái sự an toàn đối với cái người mà đi bộ qua đường.
Cái thứ hai nữa là gây ùn tắc giao thông.
Thì gây nguy hiểm, có thể nó gây tai nạn với người đi bộ, có thể gây tai nạn với mô tô và các phương tiện khác.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Giao thông và lực lượng Cảnh sát Giao thông các địa phương trong tỉnh Bình Dương.
Đã tăng cường công tác tuần tra, nhắc nhở và xử phạt.
Thế nhưng khi có lực lượng cảnh sát giao thông thì mọi người nghiêm túc chấp hành luật.
Nhưng khi không có lực lượng tuần tra thì lại tiếp tục vi phạm.
Không ít người vẫn ngang nhiên đi.
Cả khi có lực lượng cảnh sát giao thông.
Muốn cho người dân chấp hành tốt pháp luật về an toàn giao thông nói chung.
Và chấp hành việc đi bộ khi qua đường để đúng nơi quy định.
Thì chúng ta cần phải tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Thứ hai là tăng cường cái xử lý vi phạm đối với hành vi này.
Một cách nghiêm minh, công bằng và xử lý là phải kiên quyết.
Mặc dù đã có nhiều hồi chuông cảnh tỉnh và các cơ quan chức năng.
Đã có nhiều nỗ lực trong việc tuyên truyền giáo dục ý thức.
Chấp hành quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Tuy nhiên, việc người dân đi bộ băng qua giải phân cách.
Đang cho thấy ý thức của người dân chưa có sự chuyển biến.
Từ hành vi tham gia giao thông theo kiểu đi ngang về tắt như thế này cho thấy.
Trách nhiệm bảo vệ tính mạng của mình đang thuộc về mỗi người dân.
Chứ không phải là của ai khác.
Đừng để hậu quả xảy ra thì lúc đó đã muộn.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 26 tháng 4.
Làm chết 18 người và bị thương 26 người.
Trong phần cuối, như thường lệ sẽ là thông tin về thời.